Còn về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc, Phòng An ninh điều tra Công an tỉnh Phú Thọ đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hoàng Thành Trung, sinh năm 1978, hộ khẩu thường trú tại trung cư 282 Lĩnh Nam, phường Lĩnh Nam, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Đặc điểm nhận dạng đối tượng có nốt ruồi cách 2,5 cm dưới sau đầu mắt trái.
Và đối tượng Vũ Ngọc Mô, sinh năm 1987, hộ khẩu thường trú tại khu 4, xã Liên Hoa, huyện Phú Ninh, tỉnh Phú Thọ.
Bị công an huyện Phú Ninh, tỉnh Phú Thọ ra quyết định truy nã về tội đánh bạc.
Đối tượng này cao 1m65 và có sẹo chấm ở đuôi mắt phải.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an 069 234 5860 và 069 232 1667 luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được.
Mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.